Hỏa hoạn đã xảy ra tại tòa tháp chọc trời Sufala ở quận Marina của Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Vụ việc này đã khiến hàng trăm cư dân sống trong tòa nhà cao 75 tầng này phải sơ tán.
Trong khi cảnh sát và nhân viên cứu hỏa đang nỗ lực dập lửa.
Truyền thông địa phương đưa tin đám cháy đã xảy ra tại tầng 35 của tòa nhà Suphala.
Gió nhẹ và nhiệt độ lên tới khoảng 40 độ C đã khiến lửa lan nhanh sang các tầng trên.
Cảnh sát Dubai đã phong tỏa khu vực xung quanh tòa nhà trong vòng bán kính 300 mét.
Và kêu gọi các tài xế chọn đi tuyến đường khác để tạo lối đi cho xe cứu thương và lực lượng cứu hỏa.
Tính đến 17 giờ theo giờ địa phương, công tác dập lửa vẫn đang được tiến hành.
Hiện chưa có thông tin gì về thương vong.
Quận Marina ở ngoại ô Dubai là điểm đến ưa thích của những người giàu có và các du khách.
Khu vực này có nhiều tòa nhà chọc trời và khu nghỉ dưỡng sang trọng.